Kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, nhiều địa phương trên cả nước đã có những hoạt động đền ơn đáp nghĩa, thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ truy điệu an táng hài cốt liệt sĩ hy sinh trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Đồng Nai, huyện Định Quán đã dâng hương mặc niệm, truy điệu và an táng hai hài cốt liệt sĩ chưa biết tên trong khuôn viên nghĩa trang liệt sĩ huyện Định Quán.
Sau khi an táng, ngành chức năng sẽ tiếp tục công tác xác minh thông tin liệt sĩ.
Tỉnh Long An vừa tổ chức lễ truy điệu và an táng 110 bộ hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh trong các thời kỳ chiến tranh ở Campuchia giai đoạn 19, được tìm thấy trong mùa khô năm 2019-2020.
Việc tìm kiếm cất bốc hồi hương hài cốt liệt sĩ đã góp phần làm vơi đi những đau thương của thân nhân các liệt sĩ và đồng bào cả nước, đồng thời thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc, góp phần giáo dục thế hệ trẻ về tình yêu quê hương đất nước.
Tỉnh Vĩnh Long tổ chức họp mặt 320 cán bộ công chức là con liệt sĩ, con thương binh đang công tác tại các cơ quan đơn vị cấp tỉnh, cấp huyện trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi họp mặt, lãnh đạo tỉnh động viên cán bộ công chức là con thương binh liệt sĩ tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng của gia đình, gương mẫu trong phong trào của địa phương, tích cực cống hiến sức mình trên từng lĩnh vực, cương vị công tác, góp phần xây dựng tỉnh nhà ngày càng phát triển.